Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo điều hành giá đã chủ trì cuộc họp tổng kết, đánh giá công tác điều hành giá và kiểm soát lạm phát 3 tháng đầu năm 2000.
Theo báo cáo, trong 3 tháng đầu năm, tình hình giá biến động sát với kịch bản dự báo, tăng nhẹ đầu năm 2,63% so với năm 2018, do một số nhóm mặt hàng dịch vụ công cộng tăng, lạm phát quý 1 tăng 1,84% so với cùng kỳ năm 2018.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh cần lưu ý đặc biệt đối với những vấn đề phát sinh tác động đến nền kinh tế và giá cả, đặc biệt là dịch tả lợn châu Phi tác động đến việc chăn nuôi.

phó thủ tướng vương đình huệ nhấn mạnh cần lưu ý đặc biệt là những vấn đề phát sinh tác động đến việc chăn nuôi